Là một cô giáo nghỉ hưu, có lẽ bà Mã Thiện Đồng cũng không bao giờ nghĩ.
Sẽ có lúc mình trở thành một cây viết, chấp bút tới 20 đầu sách.
Và đặc biệt, chỉ chuyên về đề tài những chiến sĩ biệt động, tình báo, cảm tử quân trong chiến tranh.
Bà tìm đến đề tài này một cách giản dị, tự nhiên âm thầm như chính cuộc sống của mình.
Vốn có niềm yêu thích đặc biệt với lịch sử dân tộc.
Vì vậy ngay từ khi còn công tác cũng như sau này.
Bà đã luôn có một suy nghĩ làm sao có thể truyền lại cho thế hệ trẻ lòng yêu nước.
Cũng như sự anh dũng của những lớp cha anh đi trước.
May mắn thêm nữa là mặc dù là người miền Bắc.
Nhưng lại nằm trong lớp cán bộ tăng cường tiếp quản miền Nam sau giải phóng.
Bà sớm được gặp gỡ, tiếp xúc với rất nhiều nhân chứng lịch sử.
cũng như khí thế cách mạng đặc trưng của miền Nam.
Sau khi nghỉ hưu, lúc bấy giờ bà biết mình đã thật sự có quỹ thời gian để viết.
Bà lập tức lên kế hoạch cho cuốn sách đầu tay mà mình ấp ủ bấy lâu. Phải gặp họ, và đến khi gặp họ thì tôi mới cảm thấy rằng là mình thật là may mắn. Mình lại là những con người.